Theo báo cáo, ngày 13 tháng 3, Bệnh viện Thẩm mỹ GK Nhật Hàn đã tiếp nhận bệnh nhân nữ NTTL, sinh năm 1954, đến điều trị chảy xệ da mặt và thừa da mi dưới.
Tại đây, bệnh nhân được chỉ định điều trị bằng phương pháp phẫu thuật căng da mặt cổ, phẫu thuật thừa da mi dưới.
Trong quá trình điều trị cho bệnh nhân đã có sự cố y khoa vượt ngoài khả năng điều trị của bệnh viện.
Được ghi nhận tại báo cáo sự cố y khoa số BB 0124 ngày 13 tháng 3 năm.
2024 nên bệnh viện đã chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Quân y 175 vào lúc 18 h 30 phút ngày 13 tháng 3 để tiếp tục điều trị.
Chiều cùng ngày, tiến sĩ bác sĩ Trần Quốc Việt, giám đốc Bệnh viện Quân y 175 cũng đã xác nhận.
Đơn vị này có tiếp nhận cấp cứu một người phụ nữ bị tai biến sau thẩm mỹ căng da tại một cơ sở thẩm mỹ ở quận 1.
Theo Giám đốc Bệnh viện Quân y 175 Trần Quốc Việt.
Bệnh nhân nữ tên N. T.
T L, sinh năm 1954, nhập viện ngày 13 tháng 3 trong tình trạng nặng.
Đội ngũ y bác sĩ đã cố gắng cấp cứu và chuyển khoa hồi sức tích cực để điều trị.
Tuy nhiên, bệnh nhân đã tử vong vào sáng ngày 16 tháng 3.
Sau khi bệnh nhân tử vong, phía bệnh viện đã có báo cáo với Sở Y tế tp hcm thực hiện đúng quy trình pháp lý.
Sở Y tế tp hcm cũng đã xuống làm việc với Bệnh viện Quân y 175.
Thống nhất sau khi có kết luận, sở sẽ chính thức thông tin, Giám đốc Trần Quốc Việt cho hay.